Bệnh viêm da nổi cục trên châu bò đã được phát hiện trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Đến nay đã có 4 hộ gia đình với 5 con bò bị mắc bệnh tại hai xóm Đại Long và Đồng Bản của xã Bình Long, huyện Võ Nhai.
Hiện Thái Nguyên là tỉnh thứ 5 xuất hiện trường hợp mắc bệnh viêm da nổi cục trên trâu bò sau các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Kạn, Cao Bằng và Quảng Ninh.
Theo kết quả của Trung tâm Chẩn đoán Thú y Trung ương, mẫu bệnh phẩm lấy tại hộ gia đình ông Phạm Văn Tâm, xóm Đại Long, xã Bình Long, huyện Võ Nhai, dương tính với bệnh viêm da nổi cục châu bò.
Ngay sau khi phát hiện, Chi cục Chăn nuôi Thú y và Thủy sản tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Võ Nhai khẩn trương các biện pháp phòng chống, khoanh vùng dập dịch, đồng thời công bố dịch trên địa bàn xã Bình Long theo quy định.